Hiện nhiều xã phường của thành phố Hà Nội thì đang triển khai nhân rộng, mở rộng mô hình vùng xanh, vùng không có dịch nhằm chủ động phòng chống dịch Covid-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Vâng, thưa quý vị, hiện nay thì nhiều vùng xanh đã được thành lập do chính các tổ phòng chống Covid cộng đồng, huy động chính người dân tình nguyện tham gia và hướng tới xây dựng những vùng xanh bền vững.
Và mỗi người dân cũng chính là một người bảo vệ giữ vững thành quả vùng xanh tại địa bàn mà mình sinh sống.
Dây rào, bạt, nước sát khuẩn và nhiều dụng cụ tại điểm chốt này do chính cộng đồng dân cư đóng góp.
Mỗi ngày có từ 2 đến 3 thành viên tham gia trực chốt với 4 ca trực thực hiện luân phiên.
Đây là các thành viên nòng cốt trong tổ phòng chống Covid cộng đồng và đặc biệt có sự tham gia tự nguyện của chính người dân trong khu dân cư.
Nhiều người trong số đó tuổi đã ngoài 50, 60, thế nhưng vẫn tích cực tham gia tổ trực.
Tự sắp xếp và các thành viên tích cực, cùng đó là tôi tham gia của các tổ tự quản của tòa nhà.
Để làm thế nào để kiểm soát được cái người ra vào trong khu chung cư và người dân khu chung cư ra ngoài.
Chia sẻ cái khó khăn đấy với tất cả những cái tổ dân phố rồi cũng giống như lực lượng phòng chống, hỗ trợ bà con chống dịch. Đấy, và.
Và chia sẻ.
Với khó khăn đấy thì bản thân như là công dân như chúng tôi là hoàn toàn ủng hộ từng các cái quy định hướng dẫn.
Trong khu vực vùng xanh, tất cả các hoạt động shipper bắt buộc phải thực hiện ngoài khuôn viên dân cư, tiến hành xịt khuẩn và đảm bảo khoảng cách an toàn phòng chống dịch.
Thiết lập ba chốt, trong đó chỉ duy nhất một chốt làm lối đi để kiểm soát.
Những người ra vào khu vực vùng xanh cũng đều phải xuất trình giấy tờ theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng như thẻ kiểm soát do chính tổ.
Dân phố phát hành. Điều này giúp hạn chế tối đa người lạ di chuyển vào bên trong khu dân cư. Anh em xuất trình giấy thẻ, anh có thẻ vào giấy tờ về vào Em không có thẻ nhá. Thế thì anh mời anh vui lòng quay lại. Không có thẻ không được vào anh. Không được vào anh ạ. À, vâng, xin mời anh vui lòng quay lại. Thành lập cái thẻ ra vào đó thì mỗi một tòa là có ký hiệu của các màu riêng và khu dân cư rất là ủng hộ nhiệt tình và rất lấy làm mừng vì mình đã lập được ra những cái chốt này để bảo vệ an toàn cho khu. Tổ Hoàng 23 nói chung và tất cả các cư dân trưởng.